Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén kết hợp với hội tụ gió trên cao.
Nên trong ngày hôm nay 24 tháng 6, ở Bắc Bộ có mưa rào và rải rác có rông.
Riêng các tỉnh vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Lượng mưa phổ biến ở vào khoảng 50 100 mm, có nơi trên 120 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa lớn ở Bắc Bộ có khả năng kéo dài đến hết ngày 25 tháng 6.
Thời gian mưa lớn tập trung vào sáng và đêm.
Trên các sông suối vùng núi phía Bắc có khả năng xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ từ 1 đến 3 mét.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, đặc biệt là các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Cao Bằng, Bắc Cạn, Yên Bái, Lào Cai, Lai Châu, Sơn La.
Ngập lụt vùng trũng ở khu vực trên, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Riêng ở Trung Bộ ngày 24 tháng 6, do ảnh hưởng của rìa phía nam rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp nóng phía Tây với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn mạnh nên tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi nắng nóng đặc biệt gay gắt và với nền nhiệt cao nhất ngày phổ biến từ 36 đến 39 độ, có nơi trên 40 độ C.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 10 giờ đến 17 giờ. Nắng nóng ở các tỉnh Trung Bộ sẽ tiếp tục kéo dài trong nhiều ngày tới.
Do ảnh hưởng của nắng nóng gai gắt kéo dài trong những ngày tới.
Kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.
Ngoài ra, nắng nóng có tác động và gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.